Có được mùa xuân nhiều thành tựu hôm nay, chúng ta không thể quên lớp lớp những thế hệ đã hy sinh cho độc lập tự do của đất nước.
Năm nay cũng tròn 50 mùa xuân kể từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc thơ chúc Tết lần cuối vào giao thừa xuân 1969.
Cứ mỗi độ Tết đến, đặc biệt là thời khắc giao thừa, mọi người, mọi nhà đều háo hức quây quần bên chiếc đài bán dẫn radio.
Để chờ nghe thời khắc thiêng liêng, nghe Bác Hồ đọc thư và thơ chúc Tết.
Tết Kỷ Dậu năm 1969 là một cái Tết đáng nhớ nhất trong cuộc đời mỗi người dân nước Việt.
Bởi đó là cái Tết cuối cùng chúng ta được nghe giọng nói của Bác cùng với một bài thơ chúc Tết không thể nào quên.
Năm qua thắng lợi vẻ vang, năm nay tiền tuyến chắc càng thắng to.
Vì độc lập, vì tự do, đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào.
Tiến lên, tiến sĩ đồng bào, Bắc Nam sum họp xuân nào vui hơn.
Dễ nhớ, dễ thuộc là điều dễ nhận thấy trong các bài thơ chúc Tết của người.
Đó còn là tấm lòng của người với nhân dân, với đất nước, là lời hiệu triệu, cổ vũ, động viên.
Và cả sự tiên đoán thần kỳ về tiền đồ tươi sáng của cách mạng nước nhà.
Mỗi bài thơ không chỉ tổng kết thành quả năm cũ.
Đồng thời còn chỉ dẫn cho những chặng đường.
Tiếp theo của cách mạng.
Thơ Chúc Tết Xuân Kỷ Dậu 1969 là một trong ba bài thơ chúc Tết của Bác.
Được viết bằng thể lục bát truyền thống.
Bài thơ vừa tổng kết được tình hình của quá khứ, dự đoán cho tương lai.
Khẳng định lại mục tiêu chiến đấu vì độc lập, vì tự do và thống nhất đất nước của nhân dân ta.
Cùng việc vạch ra chiến lược đánh địch.
Trong bài thơ, bác nhắc lại mục đích chiến đấu hết sức thiêng liêng của dân tộc ta.
Là vì độc lập, vì tự do.
Người luôn cho rằng với đất nước, con người, độc lập tự do là cái quý nhất.
Trong bài thơ chúc Tết này, bác còn chỉ ra đánh cho Mỹ cút trước để Ngụy nhào sau.
Đó là chiến lược quan trọng của cách mạng miền Nam.
Và thực tế, quân và dân ta đã làm đúng theo điều Bác Hồ dạy.
Sau những thất bại nặng nề trên chiến trường miền Nam.
Và nhất là thảm bại trong chiến dịch Điện Biên Phủ trên không.
Khi đánh phá bằng không quân ở miền Bắc và thủ đô Hà Nội.
Đế quốc Mỹ và Tay Sai phải ký hiệp định Paris.
Quân Mỹ buộc phải rút về nước.
Nhiệm vụ đánh cho Mỹ cút của quân và dân ta đã hoàn thành.
Bắc Nam sum họp, xuân nào vui hơn.
Niềm vui lớn lao không gì so sánh được.
Đó là niềm vui thống nhất đất nước, dân tộc độc lập.
Đây là ước nguyện tình cảm sâu sắc và chân thành.